Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin nhanh 20 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Huỳnh Phúc Hậu.
Trú tại tp hcm để điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng liên quan đến vụ việc Hậu và Trần Huy Nam.
Trú tại tỉnh Đồng Nai, bị khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tăng Hậu đang tàng trữ một gói ma túy đá.
Có trọng lượng gần 400 g. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hậu, lực lượng công an thu giữ thêm.
Một khẩu súng, 3 viên đạn và hơn 30 gram ma túy. Mở rộng điều tra, công an đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Trần Huy Nam tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, thu giữ một gói ma túy đá và 18 viên thuốc lắc.
Khoảng 0 giờ 20 phút ngày hôm nay, lực lượng phối hợp với gần 100 cán bộ chiến sĩ do tiến hành kiểm tra.
Hành chính cơ sở kinh doanh 7 Bar Station tại đường Phạm Văn Đồng, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Đã phát hiện có 25 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Thời điểm kiểm tra, quán bar trên đang mở nhạc cực mạnh và có khoảng 100 nam nữ đang nghe nhạc.
Sử dụng rượu bia. Khi phát hiện thấy sự có mặt của lực lượng công an kiểm tra thì có nhiều đối tượng.
Đã bỏ chạy ra ngoài nhưng đều bị chặn lại. Qua test nhanh đối với số nam nữ có mặt tại quán bar này.
Lực lượng công an đã phát hiện 25 đối tượng dương tính với chất ma túy. Ngoài ra lực lượng công an.
Thành phố Đồng Hới đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với cơ sở về các hành vi như kinh doanh hàng hóa.
Rượu bia, thuốc dùng để hút shisha không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá đường dây tàng trữ, vận chuyển và sử dụng mua bán trái phép.
Vật liệu nổ quy mô lớn do đối tượng Ninh Văn Hoạt là nhân viên công ty Thành Tâm tại huyện Nam Trà My cầm đầu.
Bảy đối tượng trong đường dây gồm Ninh Văn Hoạt, Hồ Văn Trà, Lê Tiến Dũng, Nguyễn Xuân Lý và vợ là Ngô Thị Phượng.
Đặng Sĩ Kiều và Vũ Xuân Thành, tất cả các đối tượng trên đều trú trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Số tăng vật thu giữ trong vụ việc là gần 1 tấn thuốc nổ, gần 7.800 kíp điện, 431 viên đạn và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Công an Quảng Nam đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng, đồng thời tổ chức truy tìm Nguyễn Xuân Lý đang bỏ trốn.
Còn tại Quảng Trị, hai đối tượng mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép 42 kg thuốc nổ cũng vừa bị công an huyện Gio Linh phát hiện và thu giữ.
Hai đối tượng là Nguyễn Thanh Phương và Nguyễn Thanh Bình cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Được biết Phương là đối tượng từng có một tiền án về hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Trước khi bị bắt, Nguyễn Thanh Phương đã cùng một số đối tượng khác trực tiếp tháo gỡ, thu gom, khai thác vật liệu nổ ở địa bàn huyện Hướng Hóa.
Sau đó vận chuyển đi tiêu thụ tại các tỉnh Quảng Bình, Thừa Thiên Huế và Quảng Nam.
Đang có hành vi bán một bằng tốt nghiệp trung học phổ thông nghi là giả và hai bản sao cho một nam thanh niên.
Lý Văn Xuân, chú tại tỉnh Tuyên Quang đã bị lực lượng công an Hưng Yên bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, Xuân khai nhận các tài liệu trên đều là giả.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Xuân tại thôn Yên Phổ, xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đã thu giữ.
Tài liệu nghi là giả các loại văn bằng, bảng điểm.
Qua đấu tranh mở rộng, cơ quan công an xác định số giấy tờ trên là Xuân đặt mua của Vũ Mạnh Tuấn.
Trú tại tỉnh Yên Bái.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuấn tại hai điểm, lực lượng công an đã thu giữ hàng trăm phôi văn bản.
Chứng chỉ giả, hàng chục con dấu giả cùng nhiều máy móc và các vật chứng có liên quan.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh vừa triệt xóa tụ điểm đá gà ăn tiền tại khu vực thuộc ấp Cầu, xã Tân Phong.
Bắt giữ 15 đối tượng, thu giữ trên 58 triệu đồng, 11 điện thoại di động, 5 con gà cùng nhiều đồ vật liên quan khác.
Tụ điểm đá gà này do đối tượng Trần Văn Nhiều trú tại xã Tân Phong, huyện Tân Biên đứng ra tổ chức.
Hàng ngày, nhiều chọn địa điểm tổ chức đá gà là những vườn cao su trên địa bàn xã Tân Phong.
Rồi sau đó liên hệ những người tham gia đá gà ở các huyện lân cận để cáp kèo bắt cặp gà.
Và số tiền cược để thu tiền trọng tài và tiền sân.
Được biết, trung bình mỗi cặp gà đá nhiều đã thu 5% tiền bên thắng cược. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Ngay sau đây xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp.